Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La vừa tiến hành triệu tập 3 bị cáo tại ngoại.
Trích xuất 9 bị cáo tại trại giam ở Công an tỉnh Sơn La.
Và cùng với đó là 87 người liên quan, người làm chứng cũng được triệu tập tham gia phiên tòa sơ thẩm.
Trong vụ án này có 8 bị cáo bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong thi hành công vụ.
Bốn bị cáo bị truy tố về tội đưa hối lộ. Ngoài ra còn có 3 bị cáo bị truy tố thêm về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La, các bị cáo đã lợi dụng chức vụ, quyền hạn được giao.
Với động cơ vụ lợi và mối quan hệ gia đình, bạn bè, đồng nghiệp câu kết với nhau.
Thực hiện hành vi rút bài thi trắc nghiệm để sửa, nâng điểm.
In khóa phách vòng 1, vòng 2 môn ngữ văn để nâng điểm cho 44 thí sinh.
Cũng theo cáo trạng, hành vi đưa hối lộ, nhận hối lộ của các bị cáo đã được làm rõ.
Theo đó, Nguyễn Thị Hồng Nga là thành viên tổ xử lý bài thi trắc nghiệm.
Đã nhận của Trần Văn Điện số tiền là 1 tỷ 40 triệu đồng để nâng điểm cho 4 thí sinh.
Bị cáo Lò Văn Huynh là phó trưởng ban chấm thi.
Đã nhận 1,3 tỷ đồng của Nguyễn Minh Khoa và Lò Thị Trường để nâng điểm cho ba thí sinh.
Bị cáo Cầm Thị Bun Sọn là thành viên tổ xử lý bài thi trắc nghiệm.
Đã nhận 440 triệu đồng của Hoàng Thị Thành để nâng điểm cho một thí sinh.